các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

mỗi ngày có sáu đôi tàu thống nhất qua gà tuy hòa và la hai
khi hầm đường sắt trí thạnh gặp sự cố sạt lở đơn vị huy động tối đa lực lượng phương tiện hỗ trợ chuyển tải hành khách

việc khắc phục được tiến hành ở cả phần cửa hầm phía nam và phía bắc
Nha Trang cho biết, mỗi ngày có 6 đôi tàu thống nhất qua ga Tuy Hòa và La Hai. Khi hầm đường sắt Chí Thạnh gặp sự cố sạt lở, đơn vị huy động tối đa lực lượng, phương tiện hỗ trợ truyền tải hành khách. Đến thời điểm này, công tác khắc phục sự cố sạt lở hầm đường sắt Chí Thạnh, huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên đang được các lực lượng tiến hành khẩn trương. Phương pháp chủ yếu là phun bê tông, chống đỡ sạt lở và khoan địa chất từ đỉnh hầm để đánh giá địa chất và khắc phục cụ thể. Việc khắc phục được tiến hành ở cả phần cửa hầm phía Nam và phía Bắc. Các mũi thi công đều được chia làm 3 ca, làm việc cả ban đêm và đẩy.
Ngày 19 tháng 5, dư luận xôn xao trước thông tin nam diễn viên Đức Tiến qua đời ở độ tuổi 44 vì nhồi máu cơ tim.
Đại diện gia đình cho biết người thân đang cố gắng giúp bà Ngọc Ánh, mẹ của Đức Tiến.
Lo thủ tục làm visa sang Mỹ để kịp nhìn con lần cuối.
Những ngày qua, bạn bè nam diễn viên bên cạnh an ủi động viên mẹ Đức Tiến vượt qua mất mát.
Ngày 24 tháng 5, anh Thành Trung, người hỗ trợ gia đình tổ chức lễ viếng Đức Tiến tại Việt Nam.
Đại diện bà Ngọc Ánh, mẹ của Đức Tiến, cập nhật tình hình làm thủ tục xin giấy tờ sang Mỹ nhìn mặt con trai lần cuối.
Là người bạn hơn 20 năm quen biết và thân thiết với Đức Tiến.
Anh Thành Trung tạm gác lại công việc, túc trực tại nhà riêng của nam diễn viên ở tp hcm.
để hỗ trợ gia đình trong lễ viếng ngày 21, 22 tháng 5.
Anh Thành Trung cho biết anh và nhóm bạn bè thân có mặt tại nhà Đức Tiến ở thành phố Hồ Chí Minh để san sẻ cùng gia đình.
Đồng thời để lễ tưởng niệm không cô quạnh.
Những ngày qua, anh và người thân của Đức Tiến luôn an ủi, động viên tinh thần bà Ngọc Ánh.
Bà Ngọc Ánh hiện 65 tuổi.
Trong lễ tưởng niệm, bà nghẹn ngào khi có người hỏi về Đức Tiến.
Trước đó, bà nói.
Sốc, thất thần khi nghe tin con trai qua đời tại Mỹ sau cơn đột quỵ.
Do lo lắng tình trạng sức khỏe và tâm trạng của bà Ngọc Ánh bị ảnh hưởng.
Những người bạn thân của Đức Tiến cố động viên bà vượt qua cú sốc mất con.
Tại lễ tưởng niệm của Đức Tiến ở thành phố Hồ Chí Minh.
Bà Ngọc Ánh chia sẻ gia đình gấp rút làm thủ tục để bà có thể sang Mỹ nhìn mặt con lần cuối.
Bà Ngọc Ánh cho biết thủ tục nhanh nhất là một tuần, chậm hơn có thể mất 10 ngày.
Trong trường hợp visa của bà không làm kịp.
Cô ruột và anh trai của Tiến sẽ thay bà sang Mỹ nhìn Tiến lần cuối.
Hiện cha mẹ của Bình Phương đã có mặt tại California, Mỹ và nhìn mặt con rể lần cuối.
Thưa quý vị, chỉ sau 2 tuần thí điểm thu phí sử dụng tạm thời một phần vỉa hè.
Quận trung tâm tp hcm tiếp nhận 180 trường hợp người dân đăng ký thuê.
Kinh phí dự kiến thu gần 750 triệu đồng.
Ngày 24 tháng 5, ông Dương Thanh Bình, Phó trưởng phòng quản lý đô thị quận 1 tp Hcm cho biết.
Quá trình triển khai thí điểm thu phí sử dụng tạm thời.
Một phần vỉa hè đã được người dân ủng hộ do việc đóng phí, mức phí được thực hiện theo quy định.
Bên cạnh đó, việc cho phép sử dụng tạm một phần hè phố được triển khai qua phần mềm khá thuận tiện, minh bạch.
Người dân dễ dàng đăng ký.
Ông Bình cho biết, tính đến nay, trên địa bàn quận đã có 180 trường hợp đăng ký sử dụng tạm thời một phần vỉa hè.
Với tổng diện tích hơn 1.400 m hai.
Quận 1 dự kiến tổng số phí sử dụng tạm thời một phần vỉa hè thu gần 750 triệu đồng.
Đến nay có 47 trường hợp đã đóng phí cho thuê vỉa hè với số tiền thu được hơn 230 triệu đồng.
Theo thống kê, phường Bến Thành có số hộ dân đăng ký nhiều nhất.
Với 61 trường hợp thuê vỉa hè đường Lê Thánh Tôn, Phan Bội Châu có 29 và Phan Chu Trinh có 20.
Dù vậy, một số tuyến đường người dân vẫn chưa mặn mà hoặc đăng ký thuê vỉa hè rất ít.
Như đường Chu Mạnh Trinh chưa có hộ dân đăng ký, đường Hoàng Sa chỉ có một trường hợp, đường Hàm Nghi có 5 trường hợp.
Trước đó ngày 9 tháng 5, Ủy ban nhân dân quận 1 thành phố Hồ Chí Minh triển khai thí điểm cho thuê vỉa hè tại 11 tuyến đường gồm.
Lê Thánh Tôn, Phan Bội Châu và Phan Chu Trinh, phường Bến Thành, Hoàng Sa, phường Tân Định, Mạc Đĩnh Chi, phường Đa Cao.
Hải Triều và Chu Mạnh Trinh, phường Bến Nghé, Hàm Nghi, phường Nguyễn Thái Bình, Trần Hưng Đạo, phường Phạm Ngũ Lão.
Nguyễn Cư Trinh, cầu Ông Lãnh, cầu Kho, Cô Bắc, phường cầu Ông Lãnh, Võ Văn Kiệt, phường Cô Giang.
Các tuyến đường này đều đảm bảo điều kiện rộng ít nhất 3 m, trong đó có 1,5 m dành cho người đi bộ với giá thuê là 100.000 đồng trên 1 m vuông trên một tháng.
Trừ đường Võ Văn Kiệt, phường Cô Giang có mức thuê là 50.000 đồng trên một mét vuông trên một tháng.
Mới đây, tờ South China Morning Post của Hồng Kông, Trung Quốc đã vinh danh hang Sơn Đoòng của Việt Nam là một trong 7 điểm tham quan dưới lòng đất đẹp nhất thế giới.
Bài viết trên tờ South China Morning Post điểm lại hành trình tìm ra hang động lớn nhất thế giới.
Trong một chuyến đi rừng vào năm 1991, người nông dân Hồ Khanh phát hiện ra miệng hang.
Tuy nhiên, tiếng nước chảy xiết và luồng gió thổi mạnh khiến ông không dám tiếp tục đi vào hang.
Những lần sau đó, ông không thể nhớ vị trí của hang động bí ẩn.
Năm 2007, khi đoàn thám hiểm Hoàng gia Anh tiến hành đợt tìm kiếm hang động mới tại Phong Nha Kẻ Bàng, ông cũng đã đưa đoàn đi tìm hang hết 2 ngày, nhưng không thấy.
Đến năm 2008, ông Khanh đã tìm lại được vị trí cửa hang và liên lạc với đội thám hiểm Anh.
Qua đo đạc, các nhà thám hiểm xác nhận hang có chiều dài 5 km.
Ngoài hệ thống sông hồ ngầm, hệ sinh thái rừng rậm phát triển, hóa thạch 400 triệu năm tuổi và những tầng địa chất ngoạn mục.
Hang Sơn Đoòng còn là nơi sinh sống của một số loài thực vật và động vật không tồn tại ở nơi nào khác trên trái đất.
Năm 2018, một nhóm chuyên gia Anh nghiên cứu về hang động phát hiện hang Sơn Đoòng rộng lớn hơn ít nhất 30% và sâu hơn nhiều so với thông tin trước đó.
những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình ngày hôm nay của chúng tôi
Cảm ơn quý khán giả đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.